Mở đầu sẽ là thông tin bắt giữ 15 đối tượng tại Điện Biên, Lai Châu và hai tỉnh Udom Say, Phong Sỉ Lào của Lào.
Và thu giữ 38 bánh heroin, 3 kg ma túy đá, một khẩu súng, 157 viên đạn các loại, một hộp tiếp đạn AK, 180 triệu kíp Lào.
Đây là kết quả mà chỉ trong vòng chưa đầy 75 giờ đồng hồ, Công an tỉnh Điện Biên đồng chủ trì cùng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Phối hợp với công an các tỉnh Bắc Lào điều tra làm rõ và triệt xóa toàn bộ đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia từ Lào vào Việt Nam tiêu thụ.
Tháng 8 năm 2022, chuyên án được xác lập với sự phối hợp chặt chẽ của Công an Điện Biên và Công an các tỉnh Bắc Lào.
Hơn 450 lượt cán bộ chiến sĩ của công an các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai cùng các cục nghiệp vụ Bộ Công an và công an hai tỉnh Bắc Lào đã được triển khai vào cuộc.
Quá trình đấu tranh với chuyên án này thì chúng tôi xác định đối tượng cầm đầu đường dây là Vàng A Chứ, sinh năm 1988, trú tại xã Si Pa Phìn, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Đối tượng này chúng tôi đã đấu tranh và bóc giữ rất nhiều mắt xích của đối tượng.
Các đối tượng trong cái đường dây ma túy này chủ yếu là người đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống ở vùng rừng núi hẻo lánh.
Vì vậy chúng hiểu và rất thông thạo địa bàn.
Chúng lợi dụng địa hình rừng núi để vận.
Chuyển ma túy, từ đó gây khó khăn rất lớn cho chúng tôi trong quá trình nắm thông tin về các đối tượng trong đường dây và tìm cách và xây dựng được cái kế hoạch phá án.
7 giờ ngày 8 tháng 1 năm 2023, tại khu vực bản Hồ Chim Hai, xã Ma Thì Hồ, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Ban chuyên án gồm Công an tỉnh Điện Biên, Công an hai tỉnh Udomsai, Phong Sa Lì, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đã phát hiện và bắt quả tăng hai.
Đối tượng Phan Sinh Khi và Vàng A Vả sinh năm 1990, cùng trú tại xã Hồi Lếch, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Khi đang thực hiện hành vi mua bán trái phép 28 bánh heroin.
Mở rộng điều tra, ban chuyên án tiếp tục bắt giữ hai đối tượng là Thảo A Vàng và Vàng A Tùng.
Cùng chú tại xã Quảng Lâm, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Cùng lúc đó tại Lào, tổ công tác đã đột kích vào cụm bản Hồi Lả, bắt giữ thành công đối tượng là Khăm Mạ Vông.
Tên thường gọi là Dung.
Đây chính là đối tượng đã thực hiện giao dịch 28 bánh heroin với nhóm đối tượng Phan Xìn Khi.
Đấu tranh khai thác là Dung khai nhận trước đó đã mua bán và vận chuyển hai lần với tổng số 20 kg thuốc phiện.
Và 21 bánh heroin từ Lào về Việt Nam cho các đối tượng trên.
Trong khi đó, vào ngày 11 tháng 1, tại Udomsai, lực lượng phối hợp đã bắt giữ Vàng A Chứ.
Có tên gọi khác tại Lào là Vàng A Dành, chú tại tỉnh Điện Biên, thu giữ 1 kg ma túy đá, một khẩu súng PCP.
Và nhiều vật chứng khác.
Tiếp đó, rạng sáng ngày 12 tháng 1, tổ công tác tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên đã bắt giữ Vàng A Thanh.
Chúng ta đã tiến hành rà soát các đối tượng.
Đầu tiên là những đối tượng nghi vấn phạm tội về ma túy và có nhân thân là người Việt Nam hiện nay cư trú ở bên Lào.
Và đặc biệt là những đối tượng cư trú bất hợp pháp để chúng ta rà soát nổi lên và.

Đối tượng nghi vấn mà chúng ta cần tập trung đấu tranh làm rõ trong chuyên án.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận trong khoảng thời gian từ tháng 8 năm 2022 đến nay đã mua bán trên 412 bánh heroin, 28 kg thuốc phiện, 3 kg ma túy đá.
Đây là chuyên án điển hình về hợp tác phòng chống ma túy giữa Việt Nam và Lào trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy.
Bắt giữ và di lý thành công các đối tượng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy trên đất Lào đưa về Việt Nam để xử lý nghiêm minh.
Theo quy định của pháp luật Việt Nam.